Thưa quý vị, thông tin từ Công an tỉnh Hà Nam cho biết, các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông và Công an huyện Thanh Liêm vừa hoàn tất khám nghiệm hiện trường vụ tai nạn giao thông khiến một cảnh sát đang làm nhiệm vụ hy sinh.
Nạn nhân là Thiếu tá Lương Thanh Tuấn, trú tại thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam, cán bộ đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam.
Theo thông tin ban đầu, trưa 14 tháng 6, tổ công tác trong đó có Thiếu tá Lương Thanh Tuấn đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại quốc lộ 21 thuộc địa phận xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm.
Lúc này xe container do Trần Văn Luyến điều khiển đã tông thẳng từ phía sau vào vị trí Thiếu tá Tuấn đang đứng, khiến đồng chí hy sinh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đang củng cố hồ sơ xử lý vụ việc.
Bảy đối tượng chuyên cung cấp ma túy vừa bị công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An khởi tố.
Trước đó, Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An bắt giữ 17 vụ, 17 đối tượng trú trên địa bàn huyện Diễn Châu về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Qua đó triệt xóa thành công 8 điểm bán lẻ ma túy, tăng vật thu giữ gồm 4.700 viên ma túy tổng hợp và hơn 100 g heroin.
Một nhóm thanh thiếu niên tụ tập chuẩn bị hung khí đánh nhau gây mất an ninh trật tự vừa bị công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng xử lý.
Vào rạng sáng.
Mười ba tháng 6, trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip ghi lại cảnh nhiều thanh thiếu niên dùng bom xăng và hung khí tấn công lẫn nhau trên đường Nguyễn Văn Linh, gây náo loạn cả khu phố.
Công an quận Thanh Khê đã triệu tập 16 thanh thiếu niên có liên quan tham gia vụ hỗn chiến để làm việc.
Thực hiện chót lọt 11 vụ trộm, Trần Song Toàn vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định bắt giữ.
Trước đó, Công an thị xã Hoài Nhơn nhận tin báo của một bị hại về việc bị mất trộm xe máy, áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an xác định Toàn là nghi phạm gây ra vụ trộm cắp nói trên.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận ngoài vụ trộm cắp này thì còn thực hiện trót lọt 11 vụ trộm cắp xe máy và nhiều tài sản có giá trị khác.
trước đó công an thị xã hòa nhân nhận tin báo của một bị hại về việc bị mất trộm xe máy và nhiều tài sản có giá trị khác
Liệt sĩ hy sinh trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy, 143 tập thể cá nhân điển hình tiên tiến trong phòng chống ma túy toàn quốc.
Phát biểu khai mạc chương trình, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Dưới sự lãnh đạo chỉ đạo toàn diện của Đảng, Nhà nước, Chính phủ, công tác phòng chống tội phạm về ma túy đã được triển khai thực hiện quyết liệt, hiệu quả và đạt được nhiều thành công trên các mặt công tác.
Lực lượng chuyên trách phòng chống ma túy thuộc các bộ, ngành cùng với sự ủng hộ giúp đỡ nhiệt tình của nhân dân đã làm tốt công tác phòng ngừa xã hội, kết hợp với phòng ngừa nghiệp vụ, xây dựng, nhân rộng được nhiều mô hình hay, cách làm sáng tạo, tạo sự lan tỏa sâu rộng, huy động cả hệ thống chính trị, các cấp, các ngành, đoàn thể, địa phương tích cực tham gia phòng chống ma túy.
Phát biểu tại chương trình, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính bày tỏ sự chia sẻ sâu sắc với gia đình các cán bộ, chiến sĩ và tri ân trước những tấm gương anh dũng, hy sinh, chịu thương tích trên mặt trận đấu tranh phòng chống ma túy.
Thủ tướng nhấn mạnh, phải coi tội phạm ma túy là kẻ thù của sự phát triển, là kẻ thù chung của tất cả chúng ta.
Để công tác phòng, chống và kiểm soát ma túy được tăng cường và nâng cao hiệu quả, đòi hỏi phải có sự lãnh đạo, chỉ đạo trực tiếp của các cấp ủy, sự quản lý thống nhất của chính quyền các cấp, sự tham gia tích cực của cả hệ thống chính trị và toàn dân.
Trong đó, lực lượng công an nhân dân là nòng cốt.
Tôi đề nghị các ban bộ ngành trung ương và địa phương tăng cường lãnh đạo chỉ đạo, phát huy vai trò trách nhiệm của người đứng đầu trong công tác phòng chống ma túy.